Hiện nay, các tỉnh thành trên cả nước đang gấp rút bao phủ tiêm vaccine cho toàn dân.
Tăng tốc bao phủ vaccine sẽ là cách trở về trạng thái bình thường mới sớm nhất.
Tuy nhiên, đứng trước sự liên tục biến đổi của virus SARS-CoV-2 tạo ra các biến thể mới với tốc độ lây lan kinh hoàng.
Vậy với hai mũi vaccine có chống lại những biến chủng ấy và có bao nhiêu biến chủng virus corona hiện nay?
Biến thể virus corona nào nguy hiểm nhất? Có cần thiết tiêm mũi vaccine thứ ba hay không?
Theo giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Viện trưởng Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện tại, Tổ chức Y tế Thế giới chia các biến thể của SARS-CoV-2 làm hai nhóm.
Biến thể đáng quan tâm và biến thể đáng quan ngại.
Biến thể đáng quan tâm khi có thay đổi về kiểu hình hoặc có một gen với nhiều đột biến.
Có khả năng làm thay đổi axit amin liên quan đến kiểu hình.
Lây lan dịch trong cộng đồng hoặc có nhiều ca, chùm ca bệnh xuất hiện cùng lúc hoặc được phát hiện ở nhiều quốc gia.
Biến thể đáng quan ngại là những biến thể được khẳng định có liên quan đến gia tăng đáng kể khả năng lây lan.
Làm thay đổi đáng kể tình hình dịch tễ COVID-19 một cách tiêu cực.
Tăng độc lực virus làm nặng lên biểu hiện lâm sàng, giảm hiệu quả các biện pháp y tế công cộng.
Hay giảm hiệu quả các vaccine, xét nghiệm chẩn đoán, liệu pháp điều trị hiện hành.
Hiện có 4 thể virus SARS-CoV-2 được WHO xếp vào nhóm đáng quan ngại.
Bao gồm Alpha, Beta, Gamma và Delta, được phát hiện lần đầu tại Anh, Nam Phi, Brazil và Ấn Độ.
Trong đó biến thể Delta được đánh giá là nguy hiểm nhất và là chủng lây nhiễm thống trị trên toàn cầu bởi khả năng lây lan cao.
Trước đó, cách gọi tên các biến chủng cũ là thường ghép biến thể cộng với tên quốc gia là không được dùng vì có thể tạo tâm lý kỳ thị.
Biến thể virus corona Anh.
Dòng B.1.1.7 hay còn gọi là biến thể 20B.
Biến thể virus corona Anh còn được gọi tên khác là Alpha, được phát hiện lần đầu tiên tại Vương quốc Anh.
Trở thành chủng virus rất phổ biến ở thành phố London và vùng Đông Nam nước Anh.
Đây cũng là biến thể đánh dấu cho đợt bùng phát COVID-19 mới của toàn cầu vào cuối năm 2020.
Đến nay, hơn 100 quốc gia đã có người nhiễm biến chủng này, trong đó có Việt Nam.
Theo dữ liệu của cơ quan y tế công cộng, người đầu tiên nhiễm virus biến chủng này.
Được phát hiện vào ngày 20 tháng 9 năm 2020. Đến giữa tháng 11, biến chủng lây truyền cho hơn 20 đến 30% ca bệnh ở London và một số khu vực ở phía đông thành phố.
3 tuần sau đó, khoảng 60% bệnh nhân mắc mới là nhiễm virus biến chủng này.
Ngày 23 tháng 12, giới khoa học Anh công bố với thế giới về biến chủng SARS-CoV-2 hoàn toàn mới.
Biến chủng Alpha có chứa 23 đột biến gen, đặc biệt là không liên quan về mặt di truyền với chủng virus đang gây bệnh cho Anh trong thời điểm đó.
các quản chức y tế công cộng giới khoa học anh công bố với thế giới về biến chủng sars cov hai hoàn toàn mới
Anh của SARS-CoV-2 có khả năng lây truyền cao hơn tới 70% so với chủng cũ.
Trong bản cập nhật dịch tễ hàng tuần, WHO cũng cảnh báo biến chủng virus corona Anh cho thấy khả năng lây nhiễm virus mạnh.
Biến thể virus corona Anh nhanh chóng trở thành chủng virus phổ biến trong các ca bệnh trên toàn cầu.
Đây cũng là chủng được tìm thấy trong nhiều ca bệnh của đợt bùng phát dịch hiện nay và tại Hải Dương vào tháng

Chủng virus corona Anh có khả năng lây nhiễm lớn, tải lượng virus gấp 4 lần so với chủng trước đây.
Ở các đợt dịch trước, các nhà dịch tễ tính toán chu kỳ lây nhiễm khoảng 4 đến 5 ngày với chu kỳ lây rất rõ ràng.
Nhưng lần này, chu kỳ lây ngắn hơn với thời lượng khởi phát của bệnh cũng rất nhanh.
Ở biến thể này, chỉ tới ngày thứ hai đã xuất hiện virus vùng hầu họng.
Từ đó khả năng nhân của virus đào thải mầm bệnh và lây lan trong không khí rất cao.
Chủng virus biến thể mới được tìm thấy ở Anh có khoảng 20 đột biến.
Trong đó có nhiều đột biến tác động tới cách thức virus xâm nhập tế bào người và lây bệnh.
Tháng 12 năm 2020, Bộ Y tế Nam Phi lần đầu tiên thông báo một chủng đột biến mới có tên gọi là Beta.
Được phát hiện ở vịnh Nelson Mandela, Nam Phi.
Từ mùa hè cho tới tháng 10 năm 2020, quốc gia này chỉ có khoảng 2.000 ca nhiễm trung bình mỗi ngày.
Tuy nhiên, con số này gia tăng đáng kể từ giữa tháng 11 năm 2021.
Với hơn 16.000 ca nhiễm mới mỗi ngày, nhiều hơn mức đỉnh dịch năm 2019.
Thời điểm đó, Bộ Y tế Nam Phi cho biết biến thể này chiếm từ 80 đến 90% các ca nhiễm mới trong nước.
Và góp phần gia tăng các ca nhiễm và nhập viện trên khắp Nam Phi.
Theo các chuyên gia, biến thể virus mới có khả năng lây truyền cao hơn 50% so với chủng cũ.
Theo đánh giá của các nhà khoa học, biến thể Beta ở Nam Phi khác với biến thể Alpha ở Anh.
Có khả năng lây nhiễm gấp 1,5 lần, hung hãn hơn.
Có thể tiến hóa và thích nghi cao hơn.
Ngày 31 tháng 1 năm 2021, Việt Nam ghi nhận ca nhiễm biến thể Nam Phi Beta đầu tiên từ chuyên gia nhập cảnh người Nam Phi. Biến thể của Brazil.
Biến thể Gamma, còn gọi là dòng B1, lần đầu được phát hiện bởi Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nhật Bản.
Trên nhóm 4 người ở Nhật Bản hồi tháng 1 năm 2021, dù đã từng tồn tại ở Brazil từ tháng 11 năm 2020.
Sau đó, biến thể B1 đã nhanh chóng trở thành chủng virus thống trị khắp Brazil và gieo rắc nỗi kinh hoàng cho các quốc gia khác trên thế giới.
Các nghiên cứu chỉ ra biến thể B1 có một chòm sao đột biến độc đáo và rất nhanh đã trở thành một biến thể nổi trội.
Với tốc độ lây lan nhanh, có thể tái lây nhiễm cho những người trước đó đã khỏi bệnh.
Đồng thời, các nhà khoa học cũng tính toán rằng virus B1 có khả năng lây nhiễm cao hơn gấp 2,5 lần.
so với chủng virus SARS-CoV-2 gốc xuất hiện ban đầu.
Khả năng kháng lại các kháng thể cũng cao hơn.
Biến thể P1 có 17 đột biến amino acid độc nhất và 4 biến thể thay thế.
Trong đó có đột biến E484K được cho là khiến P1 gây tái nhiễm cho cả những người đã khỏi bệnh.
Biến thể kép của Ấn Độ.
Biến thể Delta, còn gọi là đột biến kép, được phát hiện lần đầu tiên tại Ấn Độ vào tháng.

Với khả năng lây nhiễm nguy hiểm, Delta sớm trở thành chủng virus thống trị ở cả Ấn Độ đến Vương quốc Anh.
Rồi lần lượt ghé thăm các nước khác, áp đảo hệ thống y tế toàn cầu.
Với đặc điểm dễ lây lan, khó truy vết, theo thống kê của WHO, biến thể này đã lây lan ra 124 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các dữ liệu mới chỉ ra, biến thể Delta có mức độ lây lan cao, chủ yếu là vì người nhiễm biến thể này.
Mang tải lượng virus ở khoang mũi lớn gấp 1.000 lần so với người nhiễm các chủng virus SARS-CoV-2 trước đó.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu cho biết, Delta có khả năng lây nhiễm nhanh hơn từ 40.
So với biến thể Alpha được phát hiện lần đầu tại Anh.
Tỷ lệ nhập viện với bệnh nhân nhiễm biến thể Delta cũng cao hơn 85% so với biến thể Alpha.
Hiện nay chưa có bằng chứng cho thấy người nhiễm biến thể Delta bệnh nặng hơn hay dễ tử vong hơn.
Tại Việt Nam, biến thể Delta được phát hiện trong các ca dương tính ở thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 18 tháng 5 năm 2021 trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư.
Tỷ lệ lây nhiễm thứ phát F1 dương tính của các trường hợp nhiễm biến thể Delta cao hơn so với biến thể Alpha.
Tại các chuỗi lây nhiễm ở các tỉnh phía Nam đã ghi nhận một số trường hợp có dấu hiệu hoặc dương tính chỉ sau hơn một ngày tiếp xúc phơi nhiễm với người mắc COVID-19.
Đáng lo ngại, biến thể Delta lây lan rất nhanh trong môi trường kín, không khí lưu thông kém như nhà máy, khu công nghiệp, quán bar, nhà thờ.
Không chỉ vậy, các chuyên gia dịch tễ lo ngại biến thể Delta đang làm mưa làm gió, chưa thể ngăn chặn.
Thì biến thể mới Delta Plus.
Được xem là hậu duệ của Delta, nguy hiểm không kém, rất dễ lây lan.
Chúng liên kết mạnh với các thụ thể của tế bào phổi và có khả năng chống lại liệu pháp kháng thể đơn dòng.
Các nhà dịch tễ học cho rằng biến thể Delta là một kẻ thù đặc biệt đáng sợ.
Nếu tiếp tục đột biến, chủng này sẽ gây ra mối đe dọa vô cùng lớn.
Đó là lý do khiến các chuyên gia y tế đang vô cùng căng thẳng.
Với khả năng lây nhiễm cao, biến thể Delta có nguy cơ đảo ngược cả những thành quả chống dịch khá ấn tượng.
Tại các quốc gia có độ tiêm chủng nhanh như Mỹ và châu Âu.
Các loại vaccine COVID hiện nay có chống lại các biến thể virus corona mới hay không?
Các dữ liệu nghiên cứu cho thấy vaccine COVID-19 có hiệu quả trong việc chống lại hầu hết các biến thể mới.
Vaccine xây dựng miễn dịch cộng đồng, nhờ vaccine COVID-19 được xem là vũ khí sắc bén nhất, an toàn nhất.
Giúp chấm dứt đại dịch, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Các chuyên gia cho biết.
Chìa khóa cho phép kiểm soát.
Dây chuyền lây nhiễm, đó là tiêm đủ hai mũi vaccine để chống chọi với biến thể Delta.
Theo đó, kiểm soát đà lây nhiễm của biến thể Delta và tiêm chủng là hai mặt của một đồng xu.
Kìm hãm được mức độ bùng phát của biến thể này càng lâu thì càng có thêm thời gian để tiêm chủng.
Và càng đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng thì điều kiện lây lan sẽ trở nên khó khăn hơn với mọi biến chủng của SARS-CoV-2.
Số liệu nghiên cứu từ chính phủ Anh cũng chỉ ra rằng nếu tiêm đủ vaccine COVID-19 có thể giảm đến 96% khả năng phải nhập viện.
Và 79% nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng do biến thể Delta.
Trong trường hợp tiêm chưa đủ liều, khả năng bảo vệ kém hơn nhiều, chỉ ở mức 35%.
Cụ thể, nghiên cứu với khoảng 19.000 người cho thấy tiêm hai liều vaccine COVID-19 của hãng Pfizer.
Có hiệu quả 88% trong việc ngăn ngừa các ca bệnh có triệu chứng do biến thể Delta.
So với mức 93,7% trong ngăn ngừa biến thể alpha.
Trước đó, Cơ quan Y tế Công cộng Anh, vaccine Pfizer giúp giảm 96%
Tỷ lệ nhập viện điều trị, vaccine AstraZeneca đạt tỷ lệ 92.
Cơ quan này cho biết mức độ hiệu quả của hai loại vaccine đối với các biến thể Delta và Alpha là không cách biệt nhiều.
Bên cạnh đó, cả hai loại vaccine này cũng đã được chứng minh có khả năng bảo vệ.
Chống lại nguy cơ bệnh chuyển biến nặng là hơn 9.
AstraZeneca là vaccine đã được cấp phép lưu hành, có điều kiện sử dụng khẩn cấp.
Tại hơn 80 quốc gia trên 6 châu lục.
Hơn 700 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca đã được cung cấp.
Cho hơn 170 quốc gia trên toàn thế giới, trong đó có Việt Nam.
Cuộc đua giữa vaccine COVID và các biến thể virus corona.
Thế giới lại đang chứng kiến một làn sóng bùng phát nguy hiểm của dịch COVID-19.
với số ca nhiễm gia tăng kỷ lục ở nhiều khu vực.
Đã có hơn 4 triệu người tử vong từ đầu dịch và con số này vẫn không ngừng tăng lên.
Biến thể Delta đang lây lan khắp thế giới với tốc độ kinh hoàng.
Khiến số ca mắc và tử vong tăng đột biến.
Biến thể Delta đang chọc thủng các tấm khiên bảo vệ vững chắc.
Mà nhiều quốc gia thiết lập trước đây.
Các quốc gia như Việt Nam, Singapore từng kiểm soát khá tốt.
Nhờ các tấm khiên như truy vết, cách ly, khoanh vùng cùng với các biện pháp phòng chống dịch.
Nhưng biến thể Delta khiến các nước này phải thay đổi cách tiếp cận phòng dịch.
Khi cuộc đua giữa vaccine COVID-19 và virus biến thể đang diễn ra gay cấn.
Với một loại virus nguy hiểm chưa từng có, không ngừng biến đổi.
Thì sẽ rất khó để tiếp cận hay mô hình chống dịch là hoàn hảo, hình mẫu.
Theo nhiều chuyên gia, virus SARS-CoV-2 không biến mất mà sẽ biến đổi theo thời gian.
Do đó, mỗi quốc gia cần kết hợp hài hòa các biện pháp theo dõi, giãn cách.
và tăng tốc tiêm vaccine để sớm ổn định cuộc sống.
Kể từ mũi vaccine COVID-19 được tiêm đầu tiên vào cuối tháng 12 năm ngoái.
Đến nay, thế giới đã tiêm gần 4 tỷ liều vaccine phòng COVID-19.
Các nghiên cứu cho thấy các loại vaccine COVID-19 được triển khai tiêm hiện nay.
Đều giúp giảm nguy cơ triệu chứng nặng, tỷ lệ nhập viện, biến chứng nặng và tử vong.
Từ đó giúp hệ thống y tế tránh nguy cơ quá tải.
Cuộc chiến với COVID-19 và các biến thể liên tục xuất hiện là cuộc chiến trên nhiều mặt trận.
Không chỉ ở các bệnh viện, các trung tâm y tế, nơi các y bác sĩ là tuyến đầu.
Không chỉ ở các nhà máy, nơi mỗi công nhân vừa sản xuất vừa chống dịch.
Mà còn cả trong phòng thí nghiệm, nơi các thử nghiệm thuốc và vaccine được gấp rút tiến hành.
Mùa hè COVID-19 thứ hai, biến thể Delta đang châm ngòi cho làn sóng dịch mới ở trên toàn thế giới.
Các biến chủng virus corona vẫn sẽ xuất hiện.
Trong quá trình tiến hóa của virus để khống chế nó.
Mỗi người cần tiến hành tiêm chủng vaccine COVID-19 càng sớm càng tốt khi có cơ hội.
Song song đó, cần phải thực hiện tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và tuân thủ những chủ trương, chính sách của chính quyền địa phương.
Hạn chế thấp nhất việc lây lan trong cộng đồng, sớm đưa cuộc sống quay trở lại trạng thái bình thường.